Xóm Cha, xã Toàn Sơn, huyện vùng cao Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình hiện có 70 hộ dân với gần 300 nhân khẩu và 100% là người dân tộc Dao Tiền.
Cùng với sự phát triển của đất nước, bà con nơi đây vẫn được bảo tồn và gìn giữ qua nhiều thế hệ.
Trong đó có một nghi lễ từ xa xưa vẫn hiện hữu trong mỗi gia đình, mang đậm bản sắc của người dân tộc Giao, đó là lễ đặt tên.
Với đồng bào Dao Tiền nơi đây, lễ đặt tên hay còn gọi là lễ cấp sắc là một nghi thức có vai trò.
Dấu mốc quan trọng trong vòng đời một người con trai và bắt buộc người con trai nào cũng phải trải qua.
Bởi nó đánh dấu sự trưởng thành của người con trai trong dòng họ.
Ngày làm lễ đặt tên là ngày vui của gia đình, dòng họ và cũng là ngày vui của cả bản làng.
Lễ chính được tổ chức vào ban đêm và kéo dài liên tục đến sáng.
Ngoài những đồ cúng thông thường.
Lễ đặt tên phải có áo dài truyền thống, dây buộc lưng, khăn quấn đầu, mũ chào mào, tất cả đều bằng chất.

tất cả đều bằng chất liệu thổ cẩm tự diệt cùng một chuông lắc và hai bộ tranh cúng
lễ chính được tổ chức vào ban đêm và kéo dài liên tục đến sáng
ngoài những đổ cúng thông thường lễ đặt tên là một ngày vui của gia đình dòng họ và cũng là ngày vui của cả bản làng
tất cả đều bằng chất liệu thổ cẩm tự diệt cùng một chuông lắc và hai bộ tranh cúng